Nhận thông báo về áp thấp nhiệt đới sau đó mạnh lên thành cơn bão số 3 của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhanh chóng các biện pháp ứng phó với diễn biến của thời tiết nguy hiểm trên biển.
Tính đến thời điểm này, tổng số tàu thuyền trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có gần 2.300 chiếc với hơn 6.700 thuyền viên và ngư dân nhận được thông tin về diễn biến của bão số 3 đã đưa tàu thuyền vào các vị trí neo đậu an toàn.
Do tính chất khẩn cấp của cơn bão số 3, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã huy động các phương tiện tuyên truyền cho ngư dân trong tỉnh Quảng Trị không được ra khơi.
Hiện tại còn 5 chiếc với 32 người, trong đó hoạt động tại vùng biển Đà Nẵng 2 chiếc với 14 người, hoạt động xung quanh vùng biển Cồn Cỏ, di chuyển từ vùng biển Nam Vịnh Bắc Bộ về 3 chiếc với 18 người.
Số tàu thuyền ngoại tỉnh đang neo đậu tại cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị 22 chiếc với 200 người.